Đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết đến chiều ngày 15 tháng 10, 27 địa phương đã chấp thuận phương án hoạt động trở lại các tuyến vận tải hành khách liên tỉnh.
Gồm Hà Nội, Hải Phòng, Nghệ An, Điện Biên, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Đắk Nông, Phú Thọ, Phú Yên, Lai Châu, Kon Tum, Đồng Nai, Bắc Giang, Quảng Bình, Quảng Trị, Ninh Bình, Long An, Thanh Hóa.
Lào Cai, Thái Bình, Thái Nguyên, Hòa Bình, Tuyên Quang, Đắk Lắk, Nam Định, Bình Dương.
Ngoài ra, 11 sở giao thông vận tải đang chờ Ủy ban Nhân dân tỉnh đồng ý với kế hoạch khôi phục lại tuyến gồm Cần Thơ, Hà Giang, Gia Lai, Bạc Liêu, Quảng Ninh, Bình Phước, Lâm Đồng, An Giang, Hưng Yên, Hải Dương, Hậu Giang.
Cũng theo Bộ Giao thông Vận tải, lượng khách đi lại trên các tuyến vận tải đường bộ chưa nhiều.
Hai tỉnh trong số 27 địa phương nêu trên đã mở tuyến xe khách.
Với 316 tuyến đăng ký mỗi ngày, song thực tế chỉ có 66 chuyến khai thác trong ngày 15 tháng 10, vận chuyển chỉ có 203 khách.
Từ ngày 10 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành hướng dẫn tạm thời thí điểm mở lại vận tải hành khách liên tỉnh và đề nghị các địa phương căn cứ tình hình thực tế để thí điểm hoạt động trở lại vận tải hành khách đường bộ từ ngày.